Vâng ạ, ngày hôm nay chúng ta đã bước sang tháng 10 và tình hình mưa lũ đã giảm ở Bắc Bộ và Thanh Hóa, Nghệ An.
Thế nhưng quý vị cũng cần phải lưu ý, sạt lở đất vẫn có nguy cơ xảy ra do nhiều ngày mưa lớn, đất đá đã bở rời.
Còn về diễn biến thời tiết của Bắc Bộ và Bắc miền Trung thì cuối tuần sẽ là nắng ráo và hình thái thời tiết này thì sẽ còn kéo dài cả trong tuần tới.
Tại thủ đô Hà Nội thì trời nắng và có thể là còn tăng nhiệt.
Đối với Nam miền Trung và Tây Nguyên, Nam Bộ, về chiều vẫn có khả năng xuất hiện mưa rông.
Quý vị cần đề phòng sấm sét, gió giật mạnh. Bên cạnh đó thì triều cường tại Nam Bộ cũng đang lên cao.
Vâng, dự báo trong ngày hôm nay và ngày mai thì triều cường sẽ đạt đỉnh.
Người dân sinh sống tại những khu vực có nguy cơ ngập úng nên kê cao đồ đạc, dùng bao tải cát hoặc là tấm kính để có thể ngăn nước ngập vào nhà.